Nắng nóng dữ dội cộng với thời tiết khô hanh trong những ngày qua tại Australia đã làm dấy lên nguy cơ cháy rừng trên diện rộng tái diễn ở nước này.
Trong tháng 11 này thì thành phố Sydney ghi nhận là mức nhiệt cao kỷ lục vào ban đêm là 30 độ C.
Giới chức Australia đã ban bố lệnh cấm đốt, nhóm lửa tại nhiều địa phương để phòng nguy cơ cháy rừng do nắng nóng.
Tuy nhiên, nhiều đám cháy cũng đã được ghi nhận tại New South Wales, trong đó có một đám cháy ở ngoại ô phía tây Sydney gây thiệt hại về tài sản.
Hiện vẫn đang có 60 đám cháy khác trên khắp bang này.
Nhiệt độ ban ngày ở nhiều nơi giao động từ 40 đến 45 độ C.
Australia liên tục trải qua những mùa hè nóng hơn và dài hơn.
Mùa hè năm 2019 được xem là mùa hè đen tối với nước này.
Do cháy rừng bùng phát đã thiêu hủy gần 12 triệu hecta đất, cướp đi sinh mạng của 33 người.
Và 1 tỷ động vật.
Riêng bang New South Wales bị thiệt hại khoảng 7 tỷ đô la Mỹ.